Trước, nhiều kinh nghiệm và giàu tiềm lực.

Tiếp cận được những nguồn lực khác của toàn thành phố. Đó là cái điểm đầu tiên. Cái thứ hai thì chúng tôi có những cái cơ chế tài chính hỗ trợ về mặt một phần kinh phí thông qua các cái cơ sở ươm tạo, cơ sở hỗ trợ ươm khởi nghiệp, thông qua cái chương trình Speak Up 2017 và sắp tới là 2018, thì để mà giúp cho các cái vườn ươm tăng cường cái năng lực, và từ cái vườn ươm có tăng cường năng lực thì hỗ trợ ngược lại cho các cái start up đang được ươm tạo ở các cái vườn ươm đấy. Thì hiện giờ chúng tôi đã hỗ trợ, đã xét tuyển được hơn 30 cái dự án khởi nghiệp đổi mới sáng tạo với kinh phí trên 12 tỷ đồng trong năm 2017. Thì vừa qua mình được nhận cái gói Best Up 700 triệu để phát triển cái sản phẩm nhang ngải cứu và nhang viêm son của mình.
Thì trong cái tuần lễ mà đổi mới giải thưởng về đổi mới sáng tạo này á.
Là mình rất là quan tâm cái giải thưởng này.
Thì đây giải thưởng rất là tốt, rất là cần thiết.
Và điều mình mong muốn là ngoài Sở Khoa học Công nghệ.
Tham gia chương trình này hỗ trợ cho những start up.
Thì tất cả những các sở ban ngành còn lại.
Chẳng hạn như Sở Y tế, Sở Nông nghiệp.
Họ cũng nên tham gia vào để cho cái sự mà phát triển của startup.
Nó tốt hơn, nó bền vững hơn.
Trong việc xây dựng một hệ sinh thái đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Thì vai trò của các tổ chức, cá nhân ươm tạo.
Tổ chức hỗ trợ hoạt động đổi mới sáng tạo.
Nhà đầu tư thiên thần, các chuyên gia tư vấn, v v.
Là hết sức quan trọng.
Đây cũng chính là nhóm đối tượng thứ tư.
Trong giải thưởng đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp lần thứ nhất.
Nhóm đối tượng này vừa là bà đỡ, vừa là thầy giáo.
Và cũng là cầu nối giữa các doanh nghiệp.
Non trẻ và nguồn vốn, giữa các ý tưởng và sản phẩm trên thương trường.
Trong khoảng chục năm trở lại đây.
Các vườn ươm tạo doanh nghiệp công nghệ.
Trong công viên phần mềm Quang Trung.
Hay trong khu nông nghiệp công nghệ cao, v v.
Đã ươm tạo hết sức hiệu quả.
Hàng năm chúng tôi có rất nhiều các cái chương trình đi tìm kiếm các ý tưởng.
Chúng tôi đi đến các trường đại học để giao lưu với sinh viên.
Chúng tôi đi đến các cuộc thi trong thành phố.
Để cũng có.
Những cuộc thi chúng tôi làm.
Thành viên ban giám khảo, cũng có những cuộc thi chúng tôi làm khách mời.
Và thông qua những cái cuộc giao lưu như vậy.
Kể cả những cái cuộc sinh hoạt của các khối khởi nghiệp.
Ở thành phố như ở Si Húp.
Hoặc ở một số vườn ươm khác.
Thì chúng tôi tìm kiếm những ý tưởng.
Mà theo chúng tôi là phù hợp.
Và trong cái xu hướng hiện nay.
Các anh cũng thấy là.
Những vấn đề như nông nghiệp công nghệ cao.
Giao thông, y tế, giáo dục.
Thương mại điện tử, mạng xã hội.
Thì chúng ta đang rất cần những doanh nghiệp Việt Nam.
Có đủ sức để cạnh tranh với lại các tập đoàn quốc gia.
Các công ty công nghệ nước ngoài.
Chúng tôi tìm kiếm thông qua những kênh như vậy.
Kể cả một số doanh nghiệp.
Cũng thông qua chương trình truyền thông của chúng tôi.
Cũng tự tìm đến với vườn ươm.
Sự quan tâm của chính quyền.
Cụ thể hơn nữa là ở công viên Quang Trung.
Tòa nhà SBA này đặc biệt cần thiết.
Và nó có thể là mang tính chất là.
Sống còn ngay giai đoạn đầu.
Nó đang tiếp thêm cái sức mạnh.
Để mà doanh nghiệp thể tự tin hơn.
Cần thêm những cái nguồn lực.
Có thể là nhỏ nhưng rất quan trọng.
Để cái hoạt động mà khởi nghiệp mà trong nông nghiệp.
Nói chung phát triển tốt hơn trong thời gian tới.
Thì chúng tôi đề xuất một số các cái giải pháp.
Cái thứ nhất liên quan đến.
Đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thì các cái cơ chế đặc biệt là về vốn.
Cái vấn đề thứ hai nữa là.
hoạt động chuyển tra công nghệ
Có các cái cơ chế chính sách để mà có thể chuyển giao.
Về mặt công nghệ cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong nông nghiệp.
Cái thứ ba nữa là cần có một chính sách đặc biệt.
Cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong nông nghiệp về cái vấn đề.
Cho thuê đất hoặc giao đất.
Cái vấn đề tiếp theo nữa là.
Về đào tạo về nguồn nhân lực.
Cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Trong nông nghiệp cũng đóng vai trò rất quan trọng.
Các tác phẩm truyền thông.
Đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Trong việc làm lan tỏa tinh thần.
Đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp.
Trong cộng đồng.
Chính vì vậy, truyền thông là nhóm đối tượng thứ ba.
Được xét trao giải.
Bên cạnh đó, vai trò âm thầm.
Của những người làm chính sách.
Có lẽ cũng phải được vinh danh.
Báo chí thì chính là cái kênh truyền thông.
Hết sức quan trọng để góp phần lan tỏa.
Cũng như là cổ vũ.
Cái tinh thần đổi mới sáng tạo.
Cũng như là những cái thành tựu của đổi mới sáng tạo đó.
Vậy cho nên năm nay.
Ban tổ chức có xét một cái giải riêng.
Cho các cơ quan báo chí.
Và các tác phẩm truyền thông.
Gây được cái hiệu ứng mạnh mẽ.
Khuyến khích, động viên, cổ vũ.
Phong trào đổi mới sáng tạo của thành phố.
Tôi cảm thấy là cần trao.
Một cái giải cho những người.
Làm âm thầm.
Làm chính sách.
Về đổi mới sáng tạo.
Khởi nghiệp. Tại vì những người đó.
Hầu như là họ.
Làm việc rất là âm thầm, lặng lẽ.
Và hàng ngày họ phải xử lý.
Một đống chướng ngại vật.
Họ phải vượt qua. Khi mà cái.
Cơ sở hạ tầng cho đổi mới sáng tạo khởi nghiệp.
Nó chưa có.
Thưa quý vị.
Thưa các bạn.
Theo con số thống kê.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2015 đã xảy ra 561 vụ cháy nổ.
Năm 2016 là 391 vụ.
Và 6 tháng đầu năm 2000.
Là 576 vụ.
Điều đó cho thấy.
Công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong tiến trình đô thị hóa.
Và sản xuất công nghiệp.
Đã trở nên vô cùng quan trọng.
Không thể chủ quan lơ là.
Muốn chữa cháy đạt hiệu quả.
Thì chúng ta phải có các phương tiện hiện đại, tiên tiến.
Do vậy, công tác chế tạo.
Các xe cứu hỏa nội địa.
Sao cho phù hợp hơn với điều kiện đường sá.
Nhân trắc học của Việt Nam.
Giá thành rẻ hơn, ngân sách ít tốn ngoại tệ hơn.
Là một nỗ lực phát huy sáng kiến.
Khắc phục các trở ngại.
Về kỹ thuật của các kỹ sư.
Và công nhân ngành cơ khí ô tô thành phố.
Đứng trước nhu cầu về xe cứu hỏa.
Xe tiếp nước trong công tác.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn thành phố.
Và các tỉnh lân cận.
Ngày một tăng cao, ý tưởng về sản xuất.
Xe chữa cháy nội địa.
Luôn nung nấu trong đầu các kỹ sư.
Ngành cơ khí ô tô của thành phố.
Tuy là sản xuất nội địa.
Nhưng xe phải được thiết kế theo tiêu chuẩn.
Của các sản phẩm tương tự.
Vẫn được nhập về từ các nước.
Có nền công nghiệp tiên tiến.
Vai trò của.
Công tác phòng cháy.
Là nó luôn là.
Gắn liền với lại cái.
Đời sống của người dân.
Việc sản xuất.
Phương tiện này trong nước.
Không những đáp ứng được.
Tính năng kỹ thuật của sản phẩm.
Bên cạnh đó nó còn tạo được cái công ăn.
Việc làm, tiết kiệm được.
Ngoại tệ và đặc biệt.
Nó nâng cao được các cái vai trò sản xuất công nghiệp.
So sánh xe mà sản xuất trong nước.
Với lại một cái xe ngoại nhập á.
Về giá thành sản phẩm.
Đối với lại cái phương tiện lắp ráp trong nước.
Thì nó tiết kiệm là khoảng là 30.
Đối với cái xe chữa cháy này là một sản phẩm chủ lực.
Cho nên chúng tôi luôn đặt cái vấn đề này lên hàng đầu.
Cụ thể trong những chiếc xe chữa cháy.
Trong những năm gần đây đó.
Thì chúng tôi đã thay đổi kết cấu bồn.
Để đảm bảo là mình đưa được.
Công nghệ sản xuất là hàng tự động.
Vào trong nhằm tăng được.
Năng suất cũng như chất lượng của mối hàng.
Ngày xưa muốn thi công có bồn chữa cháy.
Thì mình mất thời gian rất là nhiều.
Vì chờ cái xe ô tô cơ sở.
Về mình chỉ lấy cái đó làm chuẩn.
Để mình bắt đầu mình gá lấp bùn.
Cũng như là khi chờ các thiết bị nhập khẩu.
Như là bơm chữa cháy thì mình bắt đầu mình.
Làm những cái bước tiếp theo.
Tuy nhiên khi chúng tôi thay đổi kết cấu.
Thì những cái bước này chúng tôi có thể làm trước được.
Không cần phải chờ đợi.
Cho nên về mặt thời gian tiến độ.
Chúng tôi rút ngắn được từ 20 tới.
Để chế tạo một chiếc xe chữa cháy.
Các kỹ sư và công nhân.
Của Tổng công ty Cơ khí Giao thông Vận tải Sài Gòn.
Đã phát huy sáng kiến.
Sáng tạo ra quy trình thiết kế.
Và thi công hoàn toàn chủ động.
Với kích thước của chiếc xe cơ sở.
Bồn chứa nước được làm to hơn.
Để tích hợp với hệ thống.
Vòi tiếp nước còn thưa ở Việt Nam.
Ngay các bộ phận chuyên dụng.
Như bơm, vòi bơm, v v.
Cũng được thiết kế cho phù hợp.
Với kích thước người Việt.
Về hiện tại thì.
Samco đang sản xuất.
Những cái dòng xe chữa cháy.
Có cái dung tích bồn chứa tổng cộng là từ.
Cho tới 10 khối.
Bom chữa cháy là cái.
Bộ phận quan trọng nhất trên xe chữa cháy.
Thì có áp suất làm việc thông thường.
Là khoảng 13.
Và tầm phun xa tối đa là lên tới 70 m.
Về ưu điểm thì.
Xe của Samco sản xuất.
Là nó sẽ có cái.
Dung tích bồn chứa nước.
Lớn hơn so với những cái xe nhập ngoại.
Thứ hai đó là.
Nhân cách hóa trong thiết kế.
Nó sẽ phù hợp với lại cái vóc dáng.
Cũng như là cái điều kiện thực tế.
Của Việt Nam chúng ta.
Trong những năm gần đây là chúng tôi đã cạnh tranh.
Sòng phẳng với lại có.
Xe chuyên dùng nhập khẩu nguyên chiếc.
Các nước có nền công nghiệp tiên tiến.
Ví dụ như là Nhật Bản, Hàn Quốc, các nước châu Âu.
Và một số cái dòng xe của Mỹ.
điểm nhấn trong năm hai nghìn mười bảy
Là chúng tôi đã xuất xưởng hơn 15 chiếc xe chữa cháy.
Và xe tiếp nước chữa cháy.
Trong đó có lô xe hơn 12 chiếc.
Cung cấp cho đơn vị lực lượng.
Phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp.
Của tỉnh Bình Dương.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn.
Những hình ảnh phóng sự về kỹ sư.
Và công nhân ngành cơ khí giao thông vận tải.
Thành phố phát huy sáng kiến.
Giải các bài toán về kỹ thuật.
Để chế tạo trong nội địa các xe chữa cháy.
Xe tiếp nước phục vụ công tác.
Phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Dân cư và các khu công nghiệp của thành phố.
Cũng như các tỉnh lân cận.
Đã kết thúc chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa, chúng tôi xin cảm ơn.
Sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc.
Xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.
Trong lần phát sóng tiếp theo.